Việc chi trả dịch vụ môi trường rừng. Điều này tạo bước ngoặt trong việc thực hiện.
Các chính sách đối với nghề rừng, từ đó thúc đẩy thực hiện tốt công tác bảo vệ.
Và phát triển rừng, với nguồn thu mỗi năm khoảng 2 tỷ 800 triệu đồng.
Quỹ Bảo vệ và Phát triển rừng Khánh Hòa đã thực hiện chi trả cho các lực lượng bảo vệ.
Tổ chức cá nhân nhận khoán rừng, từ đó giúp họ tăng thu nhập, nâng cao trách nhiệm.
Trong công tác bảo vệ rừng trên địa bàn.
Trong chuyên mục Trang địa phương của truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn.
Theo dõi phóng sự hiệu quả từ Quỹ Bảo vệ và Phát triển rừng do Đài Phát thanh.
Và Truyền hình Khánh Hòa thực hiện.
Khánh Hòa là một trong những địa phương có thế mạnh về rừng với tổng diện tích.
Tự nhiên 215.000 hecta. Trong đó, diện tích quy hoạch cho phát triển lâm nghiệp là gần 200 hecta.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa, diện tích có cung ứng dịch vụ môi trường rừng.
Là 110 hecta. Quỹ bảo vệ và phát triển rừng là đầu mối thực hiện việc thu và chi trả.
Tiền dịch vụ môi trường rừng.
Theo đề án chi trả dịch vụ môi trường rừng được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt.
Trên địa bàn tỉnh có 3 nhóm đối tượng phải chi trả phí, gồm các nhà máy thủy điện.
Mức nộp 20 đồng trên kW điện thương phẩm, đơn vị sản xuất và cung ứng nước sạch.
Là 40 đồng một mét khối nước thương phẩm. Các cơ sở kinh doanh du lịch cảnh quan là 1,5% doanh thu.
Nguồn thu này sẽ được trích để chi trả cho các chủ rừng, trích một phần cho quỹ bảo vệ.
Và Phát triển rừng Việt Nam và Quỹ Bảo vệ và Phát triển rừng tỉnh.
Để chi cho công tác quản lý, bổ sung kinh phí dự phòng.
Tuy mới đi vào hoạt động trong thời gian ngắn, nhưng Quỹ Bảo vệ và Phát triển rừng tỉnh Khánh Hòa.
Đã có nhiều nỗ lực trong việc thực hiện chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng cho các chủ rừng.
Giúp cho các đơn vị quản lý, bảo vệ rừng có thêm kinh phí để tăng cường tuần tra.
Kiểm soát rừng do đơn vị quản lý.
Ngoài ra, từ nguồn kinh phí này, các chủ rừng cũng đầu tư những công trình lâm sinh.
Làm tốt công tác khoanh nuôi tái sinh rừng. Nói chung là kết quả điều hành thì thực hiện nhiệm vụ nói chung là.
Tuân thủ, đóng đều đặn đầy đủ hàng quý theo cái kê khai được hướng dẫn từ các đơn vị của sở. Không riêng gì tỉnh Khánh Hòa mà cả cả nước, nếu như mà cái vấn đề bảo vệ rừng tốt thì cực kỳ là quan trọng, nó giúp ích cho toàn bộ cái hệ sinh thái, đặc biệt là sinh thái rừng.
Nó đảm bảo cho các cái vấn đề liên quan về vấn đề đời sống xã hội. Thì.
Đối với trong tỉnh, nếu duy trì và phát triển, đặc biệt là công tác bảo vệ.
Giống như là tái tạo lại những cái rừng mà đã bị hư, bị phá, tàn phá.
Thì mình tái tạo thì đảm bảo cái tỉnh Khánh Hòa mình cực kỳ đẹp, rất là đẹp.
Bên cạnh có biển là có nhiều cái đa dạng thì cái tái tạo rừng lại sau này là cái đa dạng sinh học của mình ngày càng phát huy tốt.
Đánh giá chung cho thấy, Khánh Hòa là một trong những địa phương quan tâm đến công tác bảo vệ và phát triển rừng.
Tuy nhiên, nguồn ngân sách cấp hàng năm cũng còn hạn chế, chỉ đủ cho việc trả lương cho cán bộ, công nhân.
Mọi hoạt động như phòng cháy, chữa cháy rừng, mua sắm trang thiết bị cho công tác quản lý, bảo vệ rừng đều thiếu thốn.
Nhờ kinh phí chi trả dịch vụ môi trường rừng, các địa phương chủ động hơn trong việc triển khai các hoạt động quản lý, bảo vệ rừng.
Đặc biệt trong công tác tuần tra, kiểm soát, diễn tập phòng cháy chữa cháy hàng năm.
Nhờ đó, năm 2015, số vụ vi phạm luật bảo vệ và phát triển rừng trong toàn tỉnh giảm, không xảy ra vụ cháy nghiêm trọng trên địa bàn.
Hiện tại, tỉnh Khánh Hòa đang thực hiện nghiêm chủ trương đóng cửa rừng của chính phủ.
Các đơn vị trước đây có chức năng khai thác rừng thì nay đã chuyển sang chăm sóc, bảo vệ là chính.
Nguồn thu từ chi trả dịch vụ môi trường rừng sẽ góp phần giúp cho các nhân viên có thêm thu nhập, nâng cao trách nhiệm được giao.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm sản Khánh Hòa hiện đang quản lý gần 27.000 hecta rừng.
Trong đó, diện tích tự bảo vệ là 27.000 hecta.
Bình quân mỗi năm, công ty nhận kinh phí chi trả dịch vụ môi trường rừng là 360 triệu đồng.
Nguồn kinh phí sau khi nhận về được trả trực tiếp cho cán bộ tham gia vào công tác này.
Nhận tiền chi trả dịch vụ môi trường rừng này, cái thứ nhất là để chi trả cho đơn vị nhận khoán bảo vệ, nâng cao đời sống của anh em trong công ty.
Tất cả những cái hộ mà nhận khoán chi trả thêm tất cả những ví dụ như cắm biển báo hoặc là tuyên truyền cho người dân địa phương, các tổ chức nâng cao đời sống thêm cho người dân ở địa phương và tham gia cái bảo vệ rừng để bảo vệ dịch vụ, để cung ứng cái dịch vụ môi trường rừng tốt hơn.
Việc thực hiện chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng được xem là biện pháp để.
Huy động tối đa nguồn lực cho công tác bảo vệ và phát triển rừng, từng bước thực hiện xã hội hóa nghề rừng.
Bên cạnh đó, giúp các địa phương miền núi xóa đói, giảm nghèo, bảo vệ cảnh quan thiên nhiên, bảo tồn đa dạng sinh học của hệ sinh thái rừng.
Từ đó điều tiết, duy trì tài nguyên nước cho sản xuất và đời sống.
Vì thế, các đơn vị trả phí dịch vụ môi trường rừng đánh giá công tác này sẽ có tác động tích cực đối với hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Trước mắt thì về phía doanh nghiệp cũng vừa làm vừa tự bảo vệ.
Và quỹ thì mình cũng vẫn đóng đều đặn đầy đủ.
Thì hướng tới từ khi mà được Ủy ban tỉnh chính thức là giao rừng để mà trồng, để phát triển rừng.
Thì lúc đó là mình sẽ làm việc với quỹ để quỹ sẽ có cái cách tính để chuyển trả lại cho mình.
Phần về cái kinh phí đó, cái quỹ đó để mình trồng và tái tạo rừng cũng như bảo vệ rừng.
Theo dự báo năm tới, biến đổi khí hậu còn gay gắt và nghiêm trọng hơn nữa thì chúng ta phải thực hiện cái việc chi trả dịch vụ môi trường rừng hiệu quả hơn nữa, sâu rộng hơn nữa.
Và đặc biệt là những cái cơ quan đơn vị.
Ngành dịch vụ mà ảnh hưởng đến môi trường, đến nguồn nước và đến môi trường sống của chúng ta phải có trách nhiệm hơn nữa và sử dụng cái vốn hiệu quả hơn nữa.
Và cái nguồn thu từ các cái dịch vụ khác, ví dụ như du lịch chẳng hạn, thì phải lớn hơn nữa thì chúng ta mới đáp ứng được cái ứng phó được cái.
Biến đổi khí hậu.
Trong quá trình triển khai chi trả dịch vụ môi trường rừng Khánh Hòa còn một số vướng mắc.
Đáng chú ý là còn nhiều đơn vị chưa tiến hành ký hợp đồng ủy thác chi trả dịch vụ môi trường rừng với Quỹ Bảo vệ và Phát triển rừng tỉnh hoặc chưa nộp tiền theo quy định.
Điều này đã ảnh hưởng đến việc chi trả tiền môi trường rừng cho các chủ rừng.
Ngoài ra, Chính phủ cũng chưa có hướng dẫn về xác định phạm vi.
Ranh giới diện tích của các khu cung ứng dịch vụ môi trường rừng.
Về cảnh quan tự nhiên, bảo tồn đa dạng sinh học của các hệ sinh thái rừng phục vụ cho dịch vụ du lịch.
Điều này dẫn đến khó khăn trong việc xác định căn cứ để tính toán thu chi dịch vụ môi trường rừng.
Khó khăn nhất quỹ thì do quỹ thì cũng mới thành lập.
Nói chung là hai nữa là cái nguồn thu của trên địa bàn tỉnh thì còn.
Ít, đâm ra là cái nguồn mà chi trả lại cho các chủ rừng ấy.
Thì cũng thấp theo, đâm ra là vẫn nhưng mà tuy nhiên là cũng một khoản kinh phí một năm thì cũng chi trả lại cho bình quân ấy.
Cho các chủ rừng khoảng 2 tỷ 8 cũng góp phần quan trọng trong việc thực hiện cái kế hoạch bảo vệ phát triển rừng của địa phương.
Về định hướng thì cái này định hướng thì ngoài của địa phương ra thì cũng là phải thực hiện hết những cái đơn vị.
Rà soát lại các đơn vị sử dụng dịch vụ môi trường rừng.
Có sử dụng dịch vụ môi trường rừng.
Thu cái nguồn thu từ cơ sở sản xuất nước hoặc là thủy điện hoặc là về dịch vụ du lịch.
Để duy trì cái nguồn thu và quản lý tốt cái nguồn thu để chi trả lại cho các chủ rừng.
Và mặt khác thì về mặt từ quỹ trung ương thì cũng đang triển khai hai cái mô hình.
Thứ nhất là thu nước sản xuất cho công nghiệp.
Phục vụ sản xuất công nghiệp lấy trực tiếp từ nguồn nước dịch vụ môi trường rừng.
Thì hiện tại thì Quỹ bảo vệ rừng Trung ương mới đang làm thí điểm.
Khả năng là sẽ triển khai trong năm 2017.
Thì cũng là một cái vấn đề tăng nguồn thu cho địa phương.
Với chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng đang được triển khai.
Công ty bảo vệ rừng trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã có thêm nguồn lực để thực hiện.
Hy vọng rằng điều này sẽ tạo những chuyển biến tích cực hơn trong công tác chăm sóc, phát triển rừng trong thời gian tới.
Các doanh nghiệp đồng thuận với việc chi trả dịch vụ môi trường rừng, lực lượng bảo vệ tổ chức nhận khoán rừng có điều kiện hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Chương trình xin được kết thúc tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.